Những tháng còn lại của năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư.
Theo hướng hỗ trợ doanh nghiệp khai thác tối đa khả năng nguồn lực, tận dụng cơ hội.
Từ các hiệp định thương mại tự do, tăng trưởng sản xuất và xuất khẩu, thu hút đầu tư.
Theo đó, thành phố chủ động mời gọi các nhà đầu tư trong và ngoài nước tập trung vào các dự án.
Thuộc 7 chương trình đột phá, 4 ngành công nghiệp trọng yếu, 9 lĩnh vực dịch vụ ưu tiên của thành phố.
Các dự án thuộc đề án đô thị thông minh, ưu tiên lựa chọn các nhà đầu tư mạnh về tài chính.
Có công nghệ mới với hàm lượng chất xám cao, thân thiện môi trường để tập trung kêu gọi đầu tư.
Thực hiện điều tra, khảo sát thị trường, tăng cường cung cấp thông tin xuất khẩu.
Thông tin đầu tư thông qua cổng thông tin điện tử thương mại và đầu tư MIS.
Các khóa huấn luyện, đào tạo hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh, xuất khẩu.